Và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình
Đang tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Văn Trường và Nguyễn Văn Tuấn. Đây là hai nghi can có liên quan đến vụ chết người tại xã Thanh Phú, thị xã Bình Long. Nạn nhân trong vụ này là anh Phan Văn Hoài. Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 10 tháng 10, người dân phát hiện anh Phan Văn Hoài bị thương trên ngực tại nhà riêng nên đã đưa đi cấp cứu.
Sau đó anh Hoài được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Bình Dương, nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau gần 20 giờ xảy ra vụ án, lực lượng công an xác định được danh tính hai nghi can có liên quan là Nguyễn Văn Trường và Nguyễn Văn Tuấn.
Tại cơ quan công an, hai nghi can khai nhận đêm ngày mười tháng 10, do mâu thuẫn, Tuấn dùng chiếc bật lửa hình khẩu súng ngắn đánh vào đầu anh Hoài.
Còn Trường dùng con dao nhọn đâm vào ngực anh Hoài.
Sau đó Trường và Tuấn quay về thành phố Đồng Xoài ngay trong đêm.
Anh Hoài bị thương ở ngực thấy khó chịu nên đã nhờ hàng xóm đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng sau đó tử vong.
Gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Hai đối tượng gồm Lê Phú Hoài Nam, trú tại phường Vĩnh Trung và Phan Xuân Kha, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố, bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Được biết hai đối tượng là anh em họ.
Trong khoảng thời gian từ đầu năm đến nay, Nam và Kha nhiều lần sử dụng xe máy dạo quanh các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Khi thấy người dân mà chủ yếu là phụ nữ đi đường có đeo túi sách hay trang sức sơ hở thì áp sát thực hiện hành vi cướp giật.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận đã thực hiện chót lọt 28 vụ cướp giật lấy đi phần lớn là túi xách, dây chuyền các loại.
Được biết, Nam và Kha từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản.
Sử dụng trái phép chất.
Ma túy. Công an quận Hải Châu hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan trong chuyên án này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa vừa bắt giữ 7 tài xế taxi dù.
Đang có hành vi đuổi đánh một tài xế hãng taxi Mai Linh trước cổng bệnh viện Nhi Đồng Nai để tranh giành khách.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 11 tháng 10, có hai hành khách nữ đi từ trong bệnh viện Nhi Đồng 2 ra ngoài cổng.
Để đón xe taxi thì có hai tài xế taxi Sài Gòn tới trèo kéo và làm giá để chở khách.
Tuy nhiên, hai khách này từ chối và vẫy một chiếc xe taxi Mai Linh đang đậu gần đó.
Cho rằng tài xế taxi Mai Linh tranh giành khách của mình, nhóm tài xế hãng taxi Sài Gòn đã lao vào đuổi đánh tài xế taxi Mai Linh.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đang thực hiện hành vi đánh đập tài xế thì bị tổ công tác công an tỉnh Đồng Nai phát hiện bắt giữ 7 đối tượng.
Khám xét trong các xe taxi, công an thu giữ tuyếp sắt, côn nhị khúc.
Và dao Thái Lan.
Cập nhật về tình hình mưa lũ, thưa quý vị, bão số 6 ảnh hưởng đến các tỉnh dọc bờ biển miền Trung.
Đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản, hạ tầng và đặc biệt là đối với đời sống của người dân.
Tại tỉnh Quảng Bình, các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch ngập sâu trong nước lũ.
Các khu vực bị chia cắt, cô lập đã được hỗ trợ 10 tấn gạo, gần 10.000 thùng mì tôm.
Hơn 10.000 thùng nước đóng chai, thuốc men cùng.
Các nhu yếu phẩm.
Tại tỉnh Quảng Trị, việc đưa nhu yếu phẩm đến với người dân của 10 xã.
Còn tại Quảng Nam thì cùng lúc 4 hồ thủy điện xả lũ khiến nước trên sông Thu Bồn lên cao.
Gây ngập lụt dọc tuyến đường 610 nối từ quốc lộ 1 đi Mỹ Sơn.
Người dân đã phải di chuyển đồ đạc, vật dụng và vật nuôi đến nơi cao giáo ngay trong đêm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 1 giờ ngày hôm nay 12 tháng 10.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,3 độ Vĩ Bắc, 118 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 630 km về phía đông đông bắc.
Dự báo áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 1 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 113,8 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về.
đến một giờ ngày mười ba tháng mười vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng mười bảy ba độ vĩ bắc
Kết hợp với hoạt động của không khí lạnh.
Từ ngày 12 đến 13 tháng 10, miền Trung có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế là từ 200 đến 400 mm.
Có nơi trên 500 mm.
Tỉnh Quảng Bình, thành phố Đà Nẵng từ 100 đến 200 mm.
Các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Nam, Quảng Ngãi từ 80 đến 150 mm.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.